Đến hơn 90% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện có thẻ bảo hiểm y tế.
Điều này quyết định việc bệnh nhân có được thụ hưởng các dịch vụ y tế từ thấp đến cao và có thể tiến hành các tiến trình chẩn đoán điều trị hay không.
Bởi nếu không có thẻ bảo hiểm y tế thì chỉ qua hai đợt điều trị hóa chất, ít gia đình có đủ khả năng chi trả.
Có người nói đùa với tôi là chỉ cần hai đợt hóa chất thôi là một cái nhà 5 tầng là có thể bị rung rinh.
Tức là có thể còn phải bán nhà đi để mà điều trị bệnh.
Nhưng mà trên thực tế.
Nhờ có bảo hiểm y tế mà bệnh nhân của chúng tôi đây đã được áp dụng, đã được sử dụng những cái dịch vụ tốt nhất trong chẩn đoán và trong điều trị, thậm chí là rất cao cấp như ghép tế bào gốc chẳng hạn. Thì đến được.
Có đến 60, thậm chí có những trường hợp đến 80% đã các cái chi phí là do bảo hiểm y tế đã chi trả.
Tôi cho rằng.
Cái suy nghĩ của mọi người cho rằng.
Là khám thẻ bảo hiểm, khám bằng bảo hiểm y tế.
Là cái chất lượng dịch vụ nó kém hơn ấy.
Thì tôi cho có lẽ cũng phải thay đổi.
Vì sao tôi khẳng định luôn?
Và cái cơ chế thị trường bây giờ thì với.
Thì dù có bảo hiểm y tế.
Dù có thẻ bảo hiểm y tế.
Hoặc không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thì cũng không ai.
Người ta tìm đến cái cơ sở y tế.
Mà có chất lượng điều trị.
Kém.
Và cái chất lượng dịch vụ kém.
Tôi khẳng định là như vậy.
Và có thể đó là công lập.
Đó có thể là tư nhân.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Sẽ chính thức áp dụng.
Biểu giá dịch vụ y tế mới.
Những người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ phải tự chi trả giá dịch vụ y tế.
Viện phí cao gấp 4 lần hiện nay.
Chính vì vậy.
Tham gia bảo hiểm y tế là một việc làm cần thiết.
Phòng lúc không may bị ốm đau.
Cái tăng giá để tính đúng.
Ngành y tế mới có kinh phí.
Để mà trang bị thêm.
Là trang thiết bị.
Có thể có được.
Những cái loại thuốc tốt hơn.
Để có những phương pháp điều trị.
Hiện đại hơn.
Phục vụ cho bệnh nhân nói chung.
Thì đối với.
Người giàu đấy.
Thì trong trường hợp.
Mà họ bị bệnh, họ.
Có tiền thì nói thật.
Không chỉ là điều trị trong nước.
Mà nếu cần họ ra nước ngoài họ điều trị.
Họ được thụ hưởng.
Những cái tiến bộ đó.
Còn người nghèo rất khó.
Nhưng bây giờ tăng giá như thế này.
Để bù đủ tất cả những cái đó.
Nhưng nhà nước vẫn tiếp tục.
Mua bảo hiểm cho người nghèo.
Và người nghèo đó.
Người ta được.
Thụ hưởng tất cả những cái tiến bộ, những cái lợi ích mà của những cái phác đồ.